Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ban hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Ngô Văn Quốc, 38 tuổi, trú tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đối tượng nổ súng cướp tiệm vàng ở chợ Đông Ba, thành phố Huế vào trưa ngày 31 tháng 7.
Đối tượng Ngô Văn Quốc bị khởi tố về hai tội danh gồm cướp tài sản và chiếm đoạt sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Cùng với quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cơ quan công an cũng ban hành quyết định bắt tạm giam 4 tháng đối với Ngô Văn Quốc để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào ngày 31 tháng 7, Ngô Văn Quốc đã sử dụng súng AK bất ngờ xông vào hai cửa hàng vàng là Hoàng Đức và Thái Lợi.
Tại chợ Đông Ba, thành phố Huế. Tại đây, Quốc nổ súng chỉ thiên, uy hiếp chủ cửa hàng vàng.
Tiếp đó Quốc đã đem số vàng này vứt ra vỉa hè rồi đi bộ đến khu vực cầu Gia Hội.
Do đây là khu vực trung tâm thành phố đông người dân, để đảm bảo an toàn cho người dân.
Lực lượng công an đã tìm cách hướng đối tượng di chuyển đến khu vực công viên Trịnh Công Sơn.
Sau đó triển khai các biện pháp nghiệp vụ vây bắt đối tượng.